Tại Bình Thuận, ngày 29 tháng 11, tại thị trấn Chợ Lầu, huyện Bắc Bình, Tòa án Nhân dân huyện Bắc Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo trong vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình vào ngày 11 tháng 6 năm 2018.
Tòa tuyên phạt bị cáo Dương Văn Ngoan 5 năm tù giam, xử phạt Phan Văn Lành và Nguyễn Thị Hoa mỗi bị cáo 3 năm 6 tháng tù giam. Các bị cáo Võ Mến, Đặng Văn Tùng, Lê Văn Tâm, Hồ Đặng Văn Anh, Nguyễn Văn An và Nguyễn Xí, mỗi bị cáo bị xử phạt 3 năm tù giam.
Chủ tọa phiên tòa cũng khẳng định trong vụ án này còn có một số đối tượng khác có hành vi hủy hoại tài sản, chống người thi hành công vụ. Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã tách vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.